Tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19 diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định tình hình lây nhiễm COVID-19 đang tăng tốc.
Có tình trạng xuất hiện lây nhiễm trong cộng đồng, trong môi trường bệnh viện.
Và có trường hợp lây nhiễm ngoài cộng đồng mà chưa được phát hiện.
Theo dự báo thì chúng ta có 2 tuần để hành động bởi virus sẽ lây lan nhanh hơn hành động của chúng ta.
Nếu như chúng ta không triển khai hành động kịp thời và quyết liệt.
Vì vậy mà toàn hệ thống chính trị, đặc biệt là chính quyền các cấp.
Cần tăng tốc để triển khai quyết liệt việc phòng chống dịch bệnh với tinh thần.
Phát hiện sớm, cách ly kịp thời, khoanh vùng dịch và điều trị bệnh bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Là mục tiêu tối thượng hiện nay.
Trong 2 tuần tới, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu người đứng đầu chính quyền các cấp.
Tạm dừng tất cả các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung trên 20 người.
Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo.
Thủ tướng Chính phủ sẽ xử lý nghiêm.
Chính quyền địa phương để xảy ra tình trạng tập trung trên 20 người.
Đóng cửa các dịch vụ không cần thiết như massage, vũ trường, các cơ sở du lịch tham quan.
Các tụ điểm vui chơi giải trí, các rạp chiếu phim, quán bar, nhà hàng ăn uống.
Nhân đây, Thủ tướng cũng nhắc nhở Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ đã để xảy ra tình trạng.
Người dân đi lễ quá đông tại phủ Tây Hồ và các chùa vào ngày mùng 1 vừa qua.